Từ ngày 17 đến ngày 18 tháng 12 năm 2019, phiên họp thứ 40 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ diễn ra tại nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khai mạc phiên họp và cùng với các phó chủ tịch Quốc hội thay phiên điều hành các nội dung phiên họp.
Theo chương trình dự kiến tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét thông qua các nghị quyết về việc sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã, cấp huyện tại một số tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Việc điều chỉnh kế hoạch đầu tư vốn nước ngoài năm 2019 giữa các bộ, ngành và địa phương và giao kế hoạch đầu tư trung hạn vốn ngân sách trung ương giai đoạn 2016-2020 cho Ngân hàng Phát triển Việt Nam.
Chương trình công tác năm 2020 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, chương trình hoạt động đối ngoại năm 2020 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Việc bổ sung kinh phí mua bù thuốc thú y dự trữ quốc gia đã xuất cấp từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 đến ngày 30 tháng 4 năm 2019.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét cho ý kiến về chủ trương xây dựng chiến lược phát triển kiểm toán nhà nước giai đoạn 2020-2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Chương trình hợp tác quốc tế của Hội đồng Dân tộc, các ủy ban, các nhóm nghị sĩ hữu nghị, các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Kiểm toán Nhà nước và Văn phòng Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tổng kết kỳ họp thứ 8 và cho ý kiến bước đầu về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 9.

Đánh giá kết quả thực hiện chương trình hoạt động đối ngoại, hợp tác quốc tế năm 2019 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.